Ngày 13 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban Tuyên giáo Trung ương tổ chức hội nghị nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo, ứng dụng công nghệ thông tin cho cán bộ lãnh đạo các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Nam.
Đồng chí Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dự và phát biểu chỉ đạo.
Hội nghị với các chuyên đề, lãnh đạo, chỉ đạo, quản lý công tác tin học hóa hoạt động của các cơ quan đảng và giải pháp thực hiện.
Bảo đảm an toàn thông tin trong cơ quan đảng hiện nay, chia sẻ kinh nghiệm triển khai ứng dụng công nghệ thông tin ở địa phương.
Tác động của mạng xã hội đối với cơ quan đảng, nhà nước và ứng xử của cán bộ, đảng viên trên mạng xã hội. Giới thiệu mạng xã hội VCNet, phần mềm phòng học không giấy ECBnet.
Phát biểu tại đây, đồng chí Lê Mạnh Hùng nhấn mạnh, ngày nay công nghệ thông tin phát triển như vũ bão, có vai trò quan trọng trong mọi lĩnh vực đời sống xã hội.
phát biểu tại đây đồng chí lê mạnh hùng nhấn mạnh ngày nay công nghệ thông tin phát triển như vũ bảo có vai trò quan trọng trong mọi lĩnh vực đời sống xã hội